Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã chủ trì hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 39 của Ban Bí thư về hợp tác với nước ngoài trong lĩnh vực pháp luật, cải cách hành chính, cải cách tư pháp.
Báo cáo của Bộ Tư pháp cho thấy, sau 10 năm thực hiện chỉ thị số 39, các bộ ngành và địa phương đã ký kết gia nhập 340 điều ước quốc tế, thỏa thuận hợp tác, biên bản ghi nhớ, biện pháp hội đàm, đàm phán phê duyệt và triển khai hơn 360 chương trình dự án, phi dự án trong lĩnh vực pháp luật, cải cách hành chính, cải cách tư pháp.
Qua đó góp phần huy động các nguồn lực hỗ trợ cho công tác xây dựng và thi hành pháp luật, giúp bạn bè quốc tế hiểu rõ hơn về hệ thống pháp luật, thúc đẩy hội nhập quốc tế.
Đặc biệt, chỉ thị này có vai trò quan trọng trong định hướng xây dựng quan hệ hợp tác quốc tế trong lĩnh vực pháp luật, cải cách hành chính, cải cách tư pháp trên cơ sở chọn lọc kinh nghiệm của nhiều nước và tiệm cận với nhiều thành tựu, giá trị chung của quốc tế.
Nhấn mạnh nhu cầu ngày càng tăng trong lĩnh vực pháp luật, cải cách hành chính, cải cách tư pháp.
Tại hội nghị, các đại biểu đề nghị tiếp tục thực hiện chỉ thị số 39 với đường lối chính sách đối ngoại với phương châm đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ, chủ động tích cực hội nhập quốc tế, phát triển đa dạng hóa nội dung, hình thức hợp tác, tập trung ưu tiên các hoạt động về hoàn thiện chính sách pháp luật ở trung ương và thực thi sáng kiến ở địa phương, hình thành và phát triển các quan hệ hợp tác chiến lược dài hạn để bảo đảm tính hệ thống, bền vững của các hoạt động hợp pháp quốc tế trong lĩnh vực pháp luật, cải cách.